Rạng sáng ngày 14 tháng 6, các ngành chức năng huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau bắt giữ hàng chục kg cá lóc non của các thương lái trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Số cá non nói trên được các thương lái trong và ngoài huyện thu gom từ các xã vùng ngọt hóa của huyện Trần Văn Thời để vận chuyển đi các nơi khác bán lại.
Sau khi hoàn tất các thủ tục thì các ngành chức năng tiến hành thả số cá này về môi trường tự nhiên.
Cà Mau có nguồn lợi cá đồng tự nhiên khá lớn với sản lượng hàng chục nghìn tấn một năm. Tuy nhiên do khai thác chưa đi đôi với bảo vệ làm cho nguồn lợi cá đồng ngày càng cạn kiệt.